Để giúp đồng bào biên giới có thêm nhu yếu phẩm phục vụ cuộc sống hàng ngày.
Lực lượng Bộ đội Biên phòng Ramai, Bộ đội Biên phòng Quảng Bình đã mở ra một cửa hàng tạp hóa cộng đồng.
Tại xã Trọng Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Cửa hàng này có đầy đủ các mặt hàng thiết yếu và tất cả đều được phục vụ miễn phí để bà con dân bản lựa chọn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là cửa hàng cộng đồng vừa được đồn biên phòng Ramai.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình mở ra tại xã Trọng Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Cửa hàng này với đầy đủ các mặt hàng từ gạo, mì tôm đến quần áo, giày dép.
Khách hàng là bà con dân bản trên địa bàn xã Trọng Hóa.
Tất cả các hàng hóa ở đây đều được phục vụ miễn phí cho bà con.
Họ ở đây là hỗ trợ các đồng bào rất là khó khăn.
Nhưng có gì thì cho cái này, gạo rồi mì tôm hoặc là bột canh cái gì các thứ.
Các loại để hỗ trợ giúp đỡ dân để dân được thoát cái khó khăn.
Hàng hóa tại cửa hàng cộng đồng này đều được đồn biên phòng Ramai vận động quyên góp từ các cán bộ chiến sĩ cũng như các mạnh thường quân.
Sau đó vận chuyển đến sắp xếp thành các gian hàng riêng biệt để bà con dân bản có nhu cầu đến lựa chọn.
Đời sống của bà con trên địa bàn đơn vị đóng quân thì đồng bào dân tộc đời sống rất khó khăn.
Đặc biệt là trong cái đợt mưa lũ vừa rồi.
Tuy nhiên là không ảnh hưởng trực tiếp nhưng do tắc đường.
Và ảnh hưởng gián tiếp là lúa rẫy của bà con thì bị hư rất nặng.
Thì từ đời sống bà con như thế thì Đảng ủy, chỉ huy đơn vị cũng xin phép của thường vụ thủ trưởng Bộ Chỉ huy đồng ý cho triển khai cái nhà tạp hóa vì cộng đồng.
Tất cả là vì nhân dân nghèo trên biên giới.
Lần đầu tiên là trên địa bàn là đồn biên phòng là triển khai như cái nhà không đồng như thế này.
Thì làm như thế này là thấy rất là ý nghĩa và bà con cũng rất là phấn khởi.
Đặc biệt là bên cạnh đó là các cái quần áo.
Khác là bà con cũng là lấy gần là hết như vậy là thầy rất là phấn khởi.
Mong là các nhà hảo tâm là tiếp tục là hỗ trợ cho đồn để là duy trì được cái nhà không đồng này.
Để tránh tình trạng lộn xộn, lực lượng bộ đội biên phòng cắt cử các cán bộ chiến sĩ hướng dẫn.
Ghi chép đầy đủ tên người và mặt hàng nhận miễn phí để quản lý.
Tạp hóa được mở vào các ngày thứ ba và thứ bảy hàng tuần.
Mặc dù vừa chỉ mới triển khai, nhưng mô hình cửa hàng miễn phí cho đồng bào dân tộc thiểu số.
đã thực sự được tạo ra
Mang lại hiệu quả thiết thực, góp phần giảm bớt những khó khăn cho bà con.
Ở bản làng biên giới của xã Trọng Hóa, huyện Minh Hóa.